Mặc dù không còn hứng chịu thiên tai bão lũ, nhưng tình hình sạt lở bờ sông, bờ biển và bồi lấp vùng cửa biển ở tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang diễn biến phức tạp.
Chính quyền địa phương dự báo với tình hình như thế này, nếu không được xử lý kịp thời thì sẽ có nguy cơ mở cửa biển mới.
Ảnh hưởng mưa lũ, bão, áp thấp nhiệt đới và tình hình biến đổi khí hậu, bờ sông bờ biển của tỉnh Thừa Thiên Huế nhiều năm qua đã bị sạt lở theo chiều hướng ngày càng phức tạp.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, trên các tuyến sông Hương, sông Bồ, sông Âu Lâu, sông Bù Lu có tổng chiều dài hơn 1.500 km, hiện tại có 44 điểm sạt lở với tổng chiều dài 22 km.
Tuyến bờ biển qua tỉnh dài 127 km, hiện có 10 điểm sạt lở, tổng chiều dài khoảng 30 km, trong đó có 10 km sạt lở nặng.
Cạnh đó, hiện tượng bồi lắng ở cửa biển Thuận An, Vinh Hiền cũng đang có những diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến hoạt động của tàu cá, tàu vận tải ra vào cảng.